Thì Lỉnh đã uống thuốc độc. Anh Dùm nói. Trong đoạn clip dài 2 phút 54 giây của Lỉnh quay lại, Lỉnh nói lời vĩnh biệt với người thân, xin lỗi mẹ, căn dặn mọi người cố lo cho ba đứa con thơ của mình nên người.
Lình cho rằng mình đã bị đổ oan vì bản thân không đánh nhau trong cuộc ẩu đả đó.
Người nhà thông tin, dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa nhưng bị cáo uống thuốc trừ cỏ ở Cà Mau đã qua đời lúc 21 h tối ngày 21 tháng 3 năm 2024.
Gia đình đang đưa Lỉnh về nhà an táng.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, khoảng 17 h 30 ngày.
Tháng 3 năm 2022, tại quán cà phê ở ấp Năm Đảm, xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Do có ý định đánh bài với nhau, Phương Mark chạy đi mua bài ở tiệm tạp hóa.
Tại đây Phương Mắc đã thấy hai người lạ là Nguyễn Vũ Kha và Nguyễn Hoàng Nam đang ngồi uống nước và nhìn chăm chú mình.
Phương Mark lên tiếng, mày nhìn cái gì? Muốn gì ra đây?
Kha và Nam nói lại nhưng Phương Mark không nghe rõ.
Cho rằng họ chửi mình nên Phương Mác chạy về quán cà phê lấy một dao tự chế.
Rồi rủ bốn người bạn đi công chuyện.
Bản án sơ thẩm cho rằng khi nhìn thấy Kha và Nam vẫn còn ngồi trong quán.
Phương Mắc cầm dao xông vào tác động liên tiếp vào người Kha, làm cho Kha bị thương ở cổ tay trái và bàn tay phải.
Thương tích của Kha được giám định là 25%, Nam bị thương nhẹ, không giám định thương tích.
Ở hai cấp tòa sơ và phúc thẩm, các bị cáo kêu oan và không thừa nhận việc.
Bị cáo Phương Mắc rủ đi đánh nhau mà chỉ nghe nói là đi công chuyện.
Trong đó Lỉnh nhiều lần khẳng định bản thân không tham gia đánh nhau.
Các biên bản có lời khai có đánh Nam một cái vào là do điều tra viên lập khống các biên bản.
Luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị cáo Lỉnh cũng đề nghị đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Chứng minh biên bản ghi lời khai, biên bản làm việc, biên bản hiện trường có dấu hiệu lập giả.
Có đến hai người tên là Nguyễn Vũ Kha ký tham gia thực hiện hồ sơ vụ án.
Vị luật sư nói tại tòa, bằng mắt thường có thể xác định được hai chữ ký và chữ viết tên trong bút lục.
Trong hồ sơ vụ án là không cùng một người ký ra.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân giữ quyền công tố lại cho rằng Kha đau tay nên ký.
Viết tên khi này khi khác.
Từ đó cả hai cấp tòa đều không chấp nhận lời kêu oan của Lỉnh.
Tuyên Lỉnh phạm tội cố ý gây thương tích với vai trò đồng phạm và phạt 2 năm 6 tháng tù giam.
Chánh án tòa tỉnh lên tiếng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau Hà Thanh Hùng cho rằng bản án đã tuyên về nguyên tắc tòa phải ban hành.
Nhưng bị cáo đã bỏ mạng.
Đây là trường hợp chưa có tiền lệ tại địa phương, phải xin ý kiến cấp thẩm quyền.
Ông Hùng cho biết bản án đã tuyên về nguyên tắc tòa phải được ban hành.
Đây là vấn đề chưa có tiền lệ nên tòa đã báo cáo các cơ quan cấp trên.
Nếu không có cơ quan nào thay đổi bản án, trường hợp bị cáo mất phải đình chỉ thi hành án.
Theo nguyên tắc, tòa án sơ thẩm sẽ ra quyết định đình chỉ, ông Hùng nói.
Theo ông Hùng, sự vụ lần này nằm ngoài ý muốn của tòa.
Trường hợp này bị cáo không đồng ý thì có quyền yêu cầu lên tòa cấp cao hơn.
Nhưng bị cáo lại không làm vậy.
Liên quan đến vấn đề trên, Tòa nhân dân tỉnh Cà Mau cũng đã thông tin kết quả xét xử.
Đến Ủy ban nhân dân tỉnh khi nhận thông tin bị cáo Lê Minh Lĩnh.
Người uống thuốc tự giải thoát sau khi kháng cáo bất thành.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau cho rằng bị cáo Lỉnh phạm tội với vai trò giúp sức.
Trước đó bị cáo Lỉnh bị tòa sơ thẩm tuyên phạt 30 tháng tù.
Cho rằng mình bị oan, Lỉnh làm đơn kháng cáo, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau xét xử phúc thẩm.
Và tuyên y án sơ thẩm.
Lình đã gửi thư tuyệt mệnh với đoạn clip dài 2 phút 54 giây cho luật sư của mình.
Ở tp hcm rồi uống thuốc trừ cỏ.
Bị cáo Lê Minh Lĩnh luôn kêu oan rằng mình không tham gia đánh nhau.
Bị cáo cho rằng những lời khai có nội dung Lỉnh có tham gia đánh Nam một cái vào lưng.
Là do bị dụ dỗ ép cung.
Vụ án này ở tất cả phiên tòa, các luật sư luôn khẳng định có nhiều vi phạm tố tụng nghiêm trọng.
Trong quá trình điều tra.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát và Hội đồng xét xử cho rằng có sai nhưng không nghiêm trọng.
Không làm thay đổi bản chất vụ án.
Đồng loạt kêu oan, quá trình xét xử ở cấp sơ thẩm cả năm bị cáo đều kêu oan.
Bị cáo đầu vụ là Phương Mắc cho rằng mình bị Kha đẩy té và tấn công bằng ghế.
Nên cua dao tự vệ chứ lúc chém không trúng Kha.
Ba bị cáo Lợi, Phương Kio và Nguyễn Kêu Oan cho rằng bị cơ quan điều tra ép cung.
Nên khai có biết rủ đi công chuyện là đi đánh nhau.
Ba bị cáo này phủ nhận toàn bộ lời khai trong các biên bản ghi lời khai của cơ quan điều tra.
Cả ba cho rằng sự thật là khi thấy Phương Mắc bị Kha tấn công nên vào can ngăn.
Không để Kha đánh bạn mình.
Riêng Lê Minh Lỉnh, bị cáo bỏ mạng do uống thuốc diệt cỏ sau khi nghe Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Tuyên bác kháng cáo kêu oan thì một mực khẳng định mình không tham gia đánh nhau.
Lỉnh cho rằng những lời khai có nội dung rằng có tham gia đánh Nam một cái vào lưng.
Là do điều tra viên dụ dỗ ép cung.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cả hai cấp tòa sơ thẩm và phúc thẩm ở Cà Mau.
Đều không chấp nhận lời kêu oan của các bị cáo.
Trong suốt quá trình diễn ra các phiên xử hồi giai đoạn xét xử sơ thẩm.
Tòa án nhân dân huyện Cái Nước nhiều lần mở phiên tòa rồi trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Đại diện Viện Kiểm sát cùng các luật sư bào chữa đã dành nhiều thời gian tranh luận.
Về vấn đề có vi phạm tố tụng trong quá trình điều tra và có dấu hiệu làm sai lệch hồ sơ vụ án hay không.
Từng có phiên xử mà bên buộc tội và bên gỡ tội chỉ tập trung tranh luận về hai vấn đề này.
Khiến phiên tòa kéo dài đến 20 giờ mới kết thúc.
Ngày 22 tháng 3 năm 2024, ông Hà Thanh Hùng, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết.
Chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo tỉnh về sự việc này.
Về nguyên tắc bản án đã tuyên không được sửa khác đi.
Chúng tôi cũng không có thẩm quyền can thiệp vào bản án phúc thẩm đã tuyên.
Liên quan đến vụ bị cáo Lình tự giải thoát.
Quan điểm lập luận và quyết định của hội đồng xét xử đã được thể hiện rõ trong bản án.
Ông Hùng cũng cho biết đây là trường hợp chưa từng xảy ra ở Cà Mau.
Nên cũng chưa có quy định phải thực hiện công việc gì trong trường hợp này.
Theo các luật sư, quá trình điều tra vụ án đã xảy ra những lỗi nghiêm trọng về tố tụng.
Đó là những vi phạm như dựng hiện trường lúc khoảng 15 giờ trời nắng ánh sáng rõ ràng.
Trong khi vụ ẩu đả diễn ra lúc gần 20 giờ, trời mưa nhỏ, ánh sáng đèn led tại hiện trường.
Rất mờ nhạt.
Khi dựng lại hiện trường, điều tra viên đã cho người đóng thế vai của bị cáo Lỉnh.
Dù Lỉnh vẫn ở ngay địa phương.
Một số biên bản ghi lời khai của Lỉnh đầu tiên cũng như bản tự khai viết tay của Lỉnh.
Lần đầu tiên đã không còn trong hồ sơ vụ án.
Vấn đề giám định thương tích cũng có những bất thường.
sự việc xảy ra vào ngày hai mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
Nhưng bản X quang xương ngón tay của Kha lại được chụp vào ngày 21 tháng 2 năm 2022.
Tức là chụp trước một tháng.
Bị hại Kha nhập viện điều trị đúng ngày 21 tháng 3 năm 2022.
Tức là ngày bị chém, xuất viện ngày 5 tháng 4 năm 2022.
Nhưng lại có việc ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Bị hại Kha lại nhập viện để khâu điều trị thương tích.
Các bị cáo đề nghị giám định lại thương tích và làm rõ.
Trong 17 ngày sau khi xuất viện, Kha có đánh nhau với ai không?
Mà trở lại bệnh viện để khâu, điều trị thương tích.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không chấp nhận cho giám định lại.
Và cũng chưa làm rõ thời gian 17 ngày này Kha có đánh nhau với ai khác không.
Các chữ ký của Kha tại nhiều bút lục trong vụ án rất khác nhau.
Có 15 bút lục ký tên Kha viết chữ in hoa.
Trong khi có 10 bút lục khác ký tên Vũ Kha với chữ thường và in hoa xen lẫn.
Các bị cáo và luật sư cho rằng đó là những vi phạm tố tụng nghiêm trọng.
Khiến kết quả điều tra đã có không đáng tin.
Ảnh hưởng đến sự thật của vụ án, do đó vụ án cần được điều tra lại.
Viện kiểm sát và Tòa án Nhân dân hai cấp ở Cà Mau đều xác định.
Có những vi phạm tố tụng nhưng không nghiêm trọng.
Không làm ảnh hưởng đến kết quả xét xử khách quan vụ án.
Cụ thể, việc rút bỏ biên bản lời khai ban đầu.
Cũng như tờ tự khai ban đầu của bị cáo Lỉnh.
Đã được làm rõ là do người thực hiện không đúng thẩm quyền.
Không hợp pháp nên bỏ ra.
Còn các biên bản lời khai của Lỉnh do điều tra viên Lê Quốc Huy lập.
Ở phường 5 thành phố Cà Mau ngày 9 tháng 8 năm 2022.
Được lý giải là không bị rút bỏ.
Chỉ là do điều tra viên Huy ghi nhầm địa điểm lập.
Về giám định lại, Tòa án Nhân dân huyện Cái Nước cho rằng không.
Cần thiết vì tòa đã xác minh tại cơ quan giám định.
Đảm bảo có cơ sở và chính xác.
Đối với tình tiết dựng hiện trường sai thời điểm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau tại phiên tòa phúc thẩm.
Ngày 19 tháng 3 năm 2024 cho rằng.
Dựng hiện trường chỉ là chứng cứ tham khảo.
Còn chữ ký, chữ viết khác nhau của bị hại Kha.
Là do tay Kha bị đau bởi vết thương.
Bị Phương Mắc chém nên viết lúc thế này lúc thế khác.
đặc biệt tại phiên tòa phúc thẩm ngày mười chín tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn
Bị cáo Phương Mắc giao nộp một đoạn ghi âm.
Mà theo bị cáo Phương mắc là của bị hại Nguyễn Vũ Kha.
Nói trực tiếp với mình, có nội dung là Kha từng cho.
Tiền cà phê hai điều tra viên trong vụ án.
Mỗi người 5 triệu đồng tại căng tin của công an huyện Cái Nước.
Dù đã tiếp nhận đoạn ghi âm trên nhưng quá trình xét xử.
Cũng như khi tuyên án phúc thẩm vào ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đã không đưa ra nhận định gì về vấn đề này.
Chết để chứng minh mình bị oan.
Bức thư và clip của Lê Minh Lình để lại.
Trước khi uống thuốc diệt cỏ tự giải thoát.
Có nội dung khẳng định mình bị oan.
Lình cũng xin lỗi mẹ, vợ, con, người thân.
Bên cạnh lời xin lỗi từ giã mọi người.
Lỉnh kể tên một số người là điều tra viên.
Kiểm sát viên thẩm phán mà Lỉnh cho rằng đã gây oan cho mình.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.